Tìm thấy tất cả các thông tin về nghề như mô tả nghề, các nhiệm vụ chủ yếu của nghề, vị trí làm việc của nghề, thông tin về quá trình đào tạo, các môn học chính, một số yêu cầu đối với người học, chuẩn đầu ra, ai phù hợp với nghề, học phí, danh sách các cơ sở đào tạo, cơ hội làm việc sau tốt nghiệp.
Nếu trước đây thí sinh phải vào trang web của từng trường để tìm hiểu thông tin, thì với ứng dụng này sẽ tập trung và tối ưu hóa cho việc tìm kiếm, đăng ký ngành nghề, trường cho thí sinh.
Tất cả chỉ trong thiết bị di động, mọi lúc mọi nơi.
Ứng dụng chọn nghề hiện đã được cập nhật toàn bộ danh mục nghề đào tạo trình độ cao đẳng, trung cấp, gồm 854 nghề và 902 cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Đặc biệt khi chọn được nghề, trường, thí sinh có thể nộp hồ sơ xét tuyển trực tuyến cho trường ngay tại ứng dụng này.
Hệ thống giáo dục nghề nghiệp thì cũng đang có nhiều cái nỗ lực để mà thay đổi.
Đặc biệt là đổi mới và nâng cao.
Chất lượng để đáp ứng yêu cầu của người học, nhu cầu của xã hội, đáp ứng cái yêu cầu phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Một trong những cái mà chúng tôi đặt ra cái mũi nhọn để mà đột phá đó là công tác truyền thông, thay đổi cái hình ảnh của giáo dục nghề nghiệp.
Mặc dù trong thời gian vừa rồi chúng tôi triển khai rất nhiều cái giải pháp xây dựng cái chuyên trang điện tử về tuyển sinh học nghề trên website của Tổng cục.
Rồi phối hợp với báo Tuổi Trẻ làm một chuyên trang để chọn trường chọn nghề.
Tuy nhiên chúng tôi thấy rằng cần thiết phải có một cái phần mềm ứng dụng trên các cái thiết bị di động để mà tất cả học sinh và gia đình.
Mỗi một người gia đình trong thế giới công nghệ ngày nay ai cũng có cái điện thoại thì đều có cơ hội có thể tiếp cận được nhanh nhất đến cái hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Ứng dụng này ra đời trong cái bối cảnh hiện nay là rất là phù hợp và tôi nghĩ rằng ý tưởng này là một ý tưởng hay.
Tuy nhiên mà để phát huy được cái tính năng và tác dụng của ứng dụng này.
Là phần cần phải có một bước tiếp theo là tuyên truyền, truyền thông và quảng bá.
Ứng dụng này là một ứng dụng mà nó rất là kịp thời trong cái lúc mà tuyển sinh hiện nay của giáo dục nghề nghiệp rất khó khăn.
Ứng dụng chọn nghề còn cho phép các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cập nhật thông tin tuyển sinh của trường mình lên.
Để truyền tải, quảng bá hoạt động, các thông tin hữu ích về ngành nghề đào tạo, thế mạnh của trường.
Đây là phiên bản đầu tiên của ứng dụng và sẽ còn được hoàn thiện.
Các chức năng, cập nhật các dữ liệu liên tục theo các ý kiến góp ý từ chuyên gia, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Giúp cho các thí sinh có những quyết định đúng đắn nhất khi lựa chọn ngành nghề và cơ sở đào tạo.
Cái lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp này thì cái nghề nó rất là phổ nghề, rất là rộng.
Và cái phần mềm này chúng ta mới làm ở cái bước gọi là version 1 thôi, version 1.
Cho nên những cái thông tin, những cái thông số mà chúng ta đưa vào thì nó cũng chưa.
Hoàn thiện đầy đủ một cách đầy đủ.
Đặc biệt là phần mềm chúng tôi thiết kế theo yêu cầu của Tổng cục đặt hàng với đối tác ấy.
Là chúng ta thiết kế một cái phần mềm mở.
Mình cũng tạo cái điều kiện để mà các cái cơ sở giáo dục nghề nghiệp khi mà thay đổi về ngành nghề đào tạo.
Thay đổi về học phí, thay đổi về thu nhập dự kiến, cơ hội việc làm người ta có thể liên tục cập nhật.
Vì vậy cho nên là các cái cơ sở giáo dục nghiệp khi mà sử dụng cái phần mềm này.
Chúng ta phải thường xuyên có cái cập nhật.
chúng tôi cũng cho rằng là
Cho rằng là cũng còn có những cái chức năng, có những cái thông số mà chúng ta cần phải tiếp tục hoàn thiện hơn.
Để sau đó những version 2, version 3 chúng ta sẽ có những cái sản phẩm hoàn thiện hơn nữa.
Đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý, hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Đang dần từng bước được đổi mới và hoàn thiện.
Song hành cùng ứng dụng chọn nghề thì Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Đã và đang vận hành công tác tuyển sinh trên hai địa chỉ tuyển sinh.
Nhằm mang lại sự thuận tiện và việc tiếp cận thông tin tuyển sinh.
Đăng ký tuyển sinh của thí sinh và hỗ trợ công tác tuyển sinh.
Góp phần nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Đặc biệt trong bối cảnh giáo dục nghề nghiệp còn gặp nhiều khó khăn và chưa có vị trí tương xứng.
Ứng dụng công nghệ thông tin cũng là một trong những nội dung quan trọng.
Và hàng đầu của dự án đổi.
Mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Thuộc chương trình mục tiêu giáo dục nghề nghiệp, việc làm và an toàn lao động.
giai đoạn 2016-2020 mà Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Các cơ quan ban ngành quản lý trực tiếp đặt ra.
Trong bối cảnh hiện nay, với mục tiêu hỗ trợ đổi mới mạnh mẽ.
Đồng bộ giáo dục nghề nghiệp nhằm tạo đột phá về chất lượng.
Đáp ứng nhu cầu thực tiễn của thị trường lao động.
Và hội nhập với các quốc gia tiên tiến trong khu vực ASEAN và thế giới.
Dự án đã tập trung vào một số cái giải pháp trọng tâm trọng điểm.
Để thực hiện cái hệ thống, nâng cao chất lượng hệ thống.
Chúng tôi tập trung vào 8 cái nhóm giải pháp từ cái đổi mới cơ chế quản lý.
Giáo dục nghề nghiệp, chế độ chính sách của người học.
Của người giảng dạy và của doanh nghiệp tham gia vào công tác đào tạo.
Nhóm giải pháp thứ hai là chúng tôi rà soát, quy hoạch lại toàn bộ.
Mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thứ ba là chúng tôi tập trung vào xây dựng lộ trình để từng bước.
Tạo giao quyền tự chủ cho các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thứ năm là xây dựng công tác kiểm định chất lượng đào tạo.
Thứ sáu là chúng ta áp dụng triển khai các hệ thống.
Áp dụng các công nghệ thông tin trong quản lý.
Tiếp theo là về công tác đánh giá kỹ năng nghề.
Cũng như là công tác tuyên truyền hướng nghiệp.
Giải quyết việc làm cho học sinh sinh viên.
Các hoạt động cốt lõi để thay đổi toàn bộ hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Bao gồm ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, hoạt động và dạy nghề.
Đến năm 2020, đầu tư cơ sở vật chất và thiết bị đào tạo.
Chuẩn hóa phát triển đội ngũ giáo viên và cán bộ quản lý giáo dục nghề nghiệp.
Phát triển chương trình đào tạo thí điểm, phát triển hệ thống đánh giá kỹ năng nghề quốc gia.
Hỗ trợ đào tạo nâng cao trình độ lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Nâng cao năng lực tư vấn hướng nghiệp, thông tin tuyên truyền dự báo về thị trường lao động.
Gắn với đáp ứng thị trường lao động.
Với đề án tổng thể này, hy vọng có thể tạo ra sức hấp dẫn của giáo dục nghề.
Đối với các bậc phụ huynh, học sinh và cộng đồng.
Đồng thời, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng sẽ ban hành hệ thống.
Các chỉ số theo dõi, giám sát, đánh giá dự án.
Lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp thì hầu hết các em ra trường đều có việc làm.
Và chiếm tỷ lệ rất cao từ 8 đến 90% như trường Cao đẳng nghề công nghệ Hà Nội chúng tôi.
Thì 96% các em ra trường là có việc làm.
Thế thì để đảm bảo được cái chất lượng của học sinh sinh viên sau khi ra trường.
Đáp ứng được nhu cầu sử dụng lao động.
Trong 8 cái tiêu chí mà dự án đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Giai đoạn 2016-2020 mà Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đang triển khai.
Bên cạnh sự hỗ trợ của nhà nước.
Từng trường một tùy theo đặc điểm, tùy theo cái năng lực của mình.
Trường nên chủ động, ví dụ như là đào tạo giáo viên để mà đạt chuẩn.
Thế thì Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp không thể đào tạo cho tất cả 100%, 100%.
Đội ngũ cán bộ giáo viên của trường.
Mà trên cơ sở là sự hỗ trợ của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Các trường phối hợp với cơ quan chủ quản.
Xin ngân sách rồi là tự chủ động tổ chức đào tạo.
Để làm nào để mà đào tạo giáo viên đạt chuẩn.
Đề án đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Ngoài chủ trương và kinh phí thực hiện từ nguồn trung ương.
Để có thể đạt được mục tiêu thì các trường cao đẳng trung cấp nghề.
Các cơ sở giáo dục đào tạo cũng cần có sự chủ động.
Sự ủng hộ và tham gia của địa phương vào đổi mới.
Nâng cao chất lượng giáo dục nghề cũng là điều kiện tiên quyết và quan trọng.
Bên cạnh đó, cũng cần có những quy định chính sách phù hợp.
Với thực tiễn và kết cấu việc làm của thị trường lao động Việt Nam.
Từ đó chuẩn hóa lao động kỹ thuật cũng như tạo nên động lực.
Và sức hấp dẫn cần thiết cho người học nghề.
Đào tạo với doanh nghiệp. Chúng ta phải có cơ chế nào đó để các doanh nghiệp cùng tham gia đào tạo chúng ta. Họ là một cái chủ thể để mà tổ chức đào tạo. Chúng ta phải thiết lập cơ chế gắn kết giữa nhà quản lý, nhà trường và doanh nghiệp. Tôi nghĩ rằng là tương lai thì nhà nước chúng ta sẽ có những thay đổi.
Làm nào cân đối và cơ cấu trình độ theo đúng yêu cầu sử dụng lao động của xã hội.
Tức là theo hình pyramid.
Đào tạo càng cao thì số lượng càng ít.
Những lao động học nghề của lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Rồi lao động ngắn hạn, lao động phổ thông thì sẽ là số lượng lớn.
Và đặc biệt tôi mong muốn nữa là việc mà sử dụng lao động qua đào tạo.
Để tránh hiện tượng là hiện nay rất nhiều doanh nghiệp chúng ta.
Khi tuyển dụng lao động, tuyển dụng lao động phổ thông.
Đào tạo ngắn hạn sau một thời gian thì có thể thay đổi lực lao động.
Cho người mới vào làm ảnh hưởng đến vấn đề an sinh xã hội.
Tác động của dự án hứa hẹn sẽ làm thay đổi mạnh mẽ.
Và đồng bộ hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Tạo nên những bước đột phá về chất lượng đào tạo.
Đáp ứng nhu cầu thực tiễn của thị trường lao động và hội nhập của nước ta.
Trong bối cảnh mới.
Đặc biệt, với những đổi mới của hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Hy vọng sẽ tạo nên sức hấp dẫn.
Cũng như thay đổi dần quan niệm lựa chọn nghề nghiệp của học sinh.
Phụ huynh, cộng đồng xã hội và những người làm công tác đào tạo.
Đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Cũng tạo nền tảng nâng cao năng suất lao động.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế đất nước.
Với những đổi mới cần thiết trong hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Hy vọng là sẽ đem đến những khởi sắc trong nâng cao năng suất lao động.
Chuẩn hóa đội ngũ lao động có nghề ở nước ta.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trước khi kết thúc chương trình.
Mời quý vị và các bạn đến với những thông tin hữu ích trong lĩnh vực lao động xã hội. Xin chào và hẹn gặp lại. Từ mùng 1 tháng 7, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng tăng 6,92%. Chính phủ đã ban hành Nghị định số 88/2018 NĐ.
xin chào và hẹn gặp lại
Theo quyết định số 91 2000 QĐ-TTg.
Quyết định số 613 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhân cao su đang hưởng trợ cấp hàng tháng. Cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định số 130 CP ngày 20 tháng 6 năm 1975 của Hội đồng Chính phủ và quyết định số 111 HDBT ngày 13 tháng 10 năm 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng theo quyết định số 142/2008 QĐ-TTg, quyết định số 38/2010 QĐ-TTg. Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp hàng tháng theo quyết định số 53/2010 QĐ-TTg. Quân nhân, công an nhân dân, người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân.
Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định số 62 2010 QĐ-TTg.
Người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp hàng tháng. Bộ Lao động Thương binh Xã hội quy định tiêu chuẩn chức danh nghề nghiệp viên chức chuyên ngành giáo dục nghề nghiệp. Thông tư quy định tiêu chuẩn chức danh nghề.